Sau một tuần vận hành đầu tiên từ ngày 6 tháng 11 đến ngày 13 tháng 11.
Hà Nội Metro vừa có báo cáo về số lượng hành khách và lượt chạy tàu.
Theo đó, trong tuần đầu vận hành, tàu đô thị đã chở được 165.824 lượt hành khách.
Với các lượt tàu đã vận hành, đại diện Hà Nội Metro cho biết.
Đơn vị đã huy động 930 lượt tàu chạy an toàn.
Tất cả các lượt tàu này đều do cán bộ, nhân viên và lái tàu người Việt làm việc tại Hà Nội Metro đảm nhiệm hoàn toàn.
Về kế hoạch chạy tàu trong tuần tiếp theo, Tổng Giám đốc Hà Nội Metro cho biết.
Thay vì chạy 15 phút một chuyến, bắt đầu từ ngày 13 tháng 11, Hà Nội Metro đã tăng tần suất chạy tàu lên 10 phút một chuyến.
Việc tăng dần suất tàu nhằm mục tiêu tiếp cận dần với biểu đồ chạy tàu theo kế hoạch.
Vừa giảm thời gian chờ đợi tàu của hành khách.